Trong tình hình nguồn lực xây dựng nông thôn mới còn gặp nhiều khó khăn.
Tỉnh Hà Tĩnh đã có nhiều cách làm sáng tạo để giúp các địa phương sớm hoàn thành các tiêu chí đề ra.
Phong trào xây dựng nông thôn mới đã không còn bó hẹp trong phạm vi một thôn hay một xã như trước đây.
Mà đã có sự liên kết giữa các xã với nhau.
Cùng giúp nhau hoàn thành mục tiêu xây dựng nông thôn mới, ghi nhận tại huyện Thanh Hà.
Bao đời nay, hơn 200 hộ dân ở thôn Trung Phú, xã Thạch Thắng, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Luôn mong ước có một con đường bê tông để đi lại và phục vụ sản xuất nông nghiệp.
Thế nhưng với nguồn lực của địa phương thì rất khó để thực hiện được mục tiêu này.
Tuy nhiên, được sự giúp đỡ của các thôn lân cận và đoàn viên thanh niên xã.
Con đường lầy lội ngày nào giờ đã được bê tông hóa và sắp sửa đưa vào sử dụng. Trước giờ là bà con là vẫn hàng năm là đóng góp tiền mua biên hòa đây là san rửa mặt bằng rồi nhưng mà.
Không còn bó hẹp trong phạm vi thôn xã, phong trào xây dựng nông thôn mới ở Thạch Hà.
Đã được sự liên kết chặt chẽ giữa các xã với nhau để cùng hoàn thành các tiêu chí đề ra.
Tại tuyến đường thuộc xã Thạch Thắng nhưng lại có rất nhiều cán bộ gồm cả bí thư đảng ủy.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Thạch Văn có mặt để cùng với nhân dân xây dựng tường rào, mở rộng đường làng ngõ xóm.
Đợt về đích, đặc biệt là về đích rồi thì xã Thạch Văn có một số kinh nghiệm.
đặc biệt là công tác tuyên truyền vận động
Hôm nay xã cán bộ đoàn viên công đoàn xã sang giúp xã bản.
Mục tiêu là để thứ nhất là giúp các bạn tạo cái động lực.
Cái thứ hai là tạo cái cú hích trong quần chúng nhân dân.
Cái thứ ba là làm tổ công tác tuyên truyền vận động để mọi dân thực sự hiểu.
Và tạo không khí trong mục tiêu quốc gia xây dựng mới của toàn huyện nói chung.
Nhờ thực hiện tốt nhiều giải pháp sáng tạo.
Nên đến nay, trên địa bàn huyện Thạch Hà đã có 9 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Và trong năm 2017 đã có thêm 5 xã đăng ký hoàn thành các tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Góp phần đưa huyện Thạch Hà trở thành một trong những địa phương đi đầu trong phong trào này.
Lực lượng của các đoàn thể, các xã khác đến giúp người dân ở đó làm.
Thì nó sẽ đạt được hai cái việc.
Cái việc thứ nhất là ngay bản thân trong quá trình cùng làm việc với nhau.
Thì họ sẽ chia sẻ với nhau những cái kinh nghiệm.
Xã này đã làm rồi.
Thì chia sẻ kinh nghiệm cho xã khác.
Hoặc là cái xã này làm thì sau đó để về xã mình để triển khai.
Từ cái rút kinh nghiệm của cái xã mình giúp.
Cái ý thứ hai nữa là cùng thấy nó cái phong trào thi đua giữa các xã với nhau.
Một trong những mục tiêu mà huyện Thạch Hà đề ra trong nhiệm kỳ này.
Là phấn đấu đến năm 2020, toàn bộ 30 xã trên địa bàn sẽ đạt chuẩn nông thôn mới.
Và với những cách làm hay, sáng tạo.
Tin rằng huyện Thạch Hà nói riêng và tỉnh Hà Tĩnh nói chung.
Sẽ đạt được những mục tiêu đề ra, góp phần làm thay đổi diện mạo.
của bộ mặt nông thôn ở địa phương